Cùng với việc triển khai thực hiện chuỗi giá trị nông nghiệp trên địa bàn tỉnh, sáng ngày 2 tháng 5.
Tại quốc lộ 22B xã Thạnh Đức, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh, công ty cổ phần Lavifood tổ chức lễ động thổ nhà máy Tanifood.
Nhà máy đông lạnh trái cây đầu tiên tại Tây Ninh.
Nhà máy Tanifood được xây dựng trên khu đất có diện tích gần 15 hectare với tổng số vốn đầu tư khoảng 1.500 tỷ đồng.
Với dây chuyền sản xuất tiên tiến và công nghệ hiện đại của Đức, Thụy Điển, Ý, Nhật.
Đây sẽ là nơi sản xuất ra các sản phẩm trái cây đông lạnh, nước ép, trái cây sấy khô, sấy dẻo.
Nước trái cây cô đặc đạt tiêu chuẩn quốc tế với lượng tiêu thụ 500 tấn nguyên liệu một ngày.
Sản phẩm sẽ xuất khẩu sang thị trường các nước Mỹ, châu Âu, Hàn Quốc, Nhật Bản và Australia.
Đối với tỉnh Tây Ninh, địa phương đang triển khai chuỗi giá trị nông nghiệp đề ra mục tiêu sau 5 năm triển khai mô hình kinh tế nông nghiệp.
Theo hướng phát triển chuỗi giá trị hội nhập sâu rộng thị trường thế giới.
Thì GDP của nông nghiệp tỉnh Tây Ninh cán mốc 8 tỷ đô la Mỹ và thu nhập của nông dân từ 1.500 đô la Mỹ một năm sẽ tăng lên 5.000 đô la Mỹ một năm.
Dự kiến nhà máy sẽ đi vào hoạt động vào cuối năm 2018.